Ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ và nhân viên y tế phường Tân Lộc.
Đã bị đình chỉ công tác, làm rõ trách nhiệm sau việc bé gái 13 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cụ thể vào trưa ngày 14 tháng 9, bà Lê Thị Thúy Hằng, Phó Chủ tịch UBND quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ cho biết.
Thường trực Ubnd quận đã họp và thống nhất đình chỉ công tác mười năm ngày đối với ông Nguyễn Kim Hải.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt.
Lãnh đạo ubnd quận Thốt Nốt cũng yêu cầu đình chỉ công tác đối với nhân viên y tế phường Tân Lộc.
Dì ruột của bé gái 13 tuổi đã tiêm vaccine.
Theo đó, cơ quan chuyên môn sẽ kiểm tra mức độ vi phạm đến đâu.
Sau đó có hình thức xử lý kỷ luật về công tác cán bộ.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 9, trên mạng xôn xao việc bé gái 13 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Bé gái tiêm mũi 1 vào ngày 11 tháng 8 và mũi 2 ngày 4 tháng 9.
Bé gái là cháu của một cán bộ trung tâm y tế phường Tân Lộc làm công tác phòng chống dịch.
Và ở chung nhà nên được tiêm vaccine.
Theo Sở Y tế tp Cần Thơ, hiện nay Bộ Y tế chưa có văn bản hướng dẫn cho phép tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19 cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Chủ tịch UBND tp Cần Thơ đã yêu cầu quận Thốt Nốt chỉ đạo kiểm tra và kiểm điểm trách nhiệm những người có liên quan.